Thông tin từ ANTV Thành phố Hồ Chí Minh.
Đang chạy xe tay ga, bất ngờ thắng gấp, cô gái không làm chủ được tay lái đã bị ngã xuống đường bất tỉnh trước đầu xe ô tô.
Vụ việc xảy ra vào sáng ngày hôm nay tại quận 10, thành phố Hồ Chí Minh.
Theo thông tin ban đầu, cô gái đi xe tay ga hiệu Lít biển kiểm soát 37L 21320 chạy trên đường Tô Hiến Thành.
Hướng từ Lý Thường Kiệt về Thành Thái thuộc phường 14 quận 10 tp hcm.
Khi đến trước số nhà 465 đường Tô Hiến Thành, phường 14 quận 10, bất ngờ cô gái thắng gấp không làm chủ được tay lái.
Té ngã xuống đường nằm bất tỉnh dưới đường kẻ vạch phân chia hai chiều.
Lúc này tài xế điều khiển ô tô biển kiểm soát 60 LD 4393 chạy hướng ngược lại, nhìn thấy cô gái ngã từ xa.
Rất may đã thắng kịp dừng xe ngay trước mặt cô gái.
Tài xế đã kịp thời đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Tại hiện trường, chiếc xe tay ga trượt dài một khoảng 20 mét, đầu xe ô tô nằm ngay nón bảo hiểm của cô gái bị té ngã.
Nhiều xe qua lại khu vực này rất khó khăn.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng quận 10 đã có mặt kịp thời khám nghiệm xử lý hiện trường, điều tiết giao thông.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.